Sáng nay ngày 8 tháng 5 tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban để đánh giá tình hình kết quả công tác công an tháng 4, triển khai nhiệm vụ trọng tâm tháng 5 năm 2024.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ và Công an thành phố Hà Nội.
Báo cáo tóm tắt tình hình, kết quả công tác công an tháng 4 năm 2019, Trung tướng Lương Tam Quang, Chánh Văn phòng Bộ Công an nêu rõ.
Tháng 4, trước tình hình thế giới, khu vực, trong nước có những diễn biến mới, đan xen phức tạp cả thời cơ, thuận lợi và nguy cơ tác động đến Việt Nam.
Công an các đơn vị địa phương đã chấp hành nghiêm các chỉ đạo của Bộ, tích cực tham mưu và đề xuất các giải pháp góp phần vào sự thành công của các chuyến thăm cấp cao.
Tham dự hội nghị quốc tế của lãnh đạo Đảng.
Nhà nước phối hợp chuẩn bị tốt các nội dung trả lời kiến nghị của cử tri, chất vấn của đại biểu Quốc hội tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Tích cực triển khai các biện pháp, giải pháp đảm bảo tuyệt đối an toàn các sự kiện chính trị, xã hội quan trọng, nhất là dịp giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng và kỷ niệm 30 tháng 4, mùng 1 tháng.